Khoảng 2 tuần trở lại đây, khi mà dịch corona bùng phát thì mọi thông tin hay là cách phòng tránh ngăn ngừa dịch bệnh.
Đều được là một chủ đề nhận được sự quan tâm lớn của người dân.
Cùng với đó thì các mặt hàng như là khẩu trang, nước rửa tay thì đều cháy hàng ở mọi nơi.
Giá bán các mặt hàng này thì cũng đã được đẩy cao gấp nhiều lần.
Và trước thực tế này thì tại một số trường đại học đã sản xuất cũng như là cung cấp nước rửa tay khô sát khuẩn miễn phí.
Để phục vụ người dân và góp phần phòng chống virus corona.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Trái ngược với khuôn viên vắng lặng khi nhà trường rời lịch nhập học để phòng tránh virus corona.
Tại phòng thí nghiệm hóa học trường Đại học Thủy Lợi lại tất bật, không khí làm việc khẩn trương.
Để tạo ra các sản phẩm rửa tay sát khuẩn phòng chống virus ncov.
Dù được làm bằng thủ công nhưng tất cả quy trình đều tuân thủ theo đúng quy trình chuẩn mực của WHO.
Đây có thể coi là chế phẩm rất hữu ích, phục vụ kịp thời trong đợt cao điểm dịch vụ virus ncov.
Nhà trường cho biết mới đầu triển khai thì khá thuận lợi.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều nguồn cung cấp nguyên liệu đang khan hiếm, đặc biệt nhiều đơn vị cung cấp đang tăng giá.
Đứng trước cái khả năng mà cái dịch do virus nCoV có thể bùng phát tại Hà Nội trong thời gian tới thì nhà trường đã quyết định là triển khai cái việc điều chế cái dung dịch rửa tay để trước tiên là phục vụ cho cán bộ giảng viên cũng như là sinh viên của trường sau khi kỳ.